Dưới sự chỉ đạo của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, trực tiếp là Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã chỉ đạo các cơ quan chức năng, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 tranh thủ từng giờ, từng phút.
Không quản ngày đêm, thời tiết mưa gió, dồn hết nhân lực và vật lực.
Phối hợp với các lực lượng triển khai mọi biện pháp nhanh chóng tiếp cận các nạn nhân bị mất liên lạc.
Với quyết tâm thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn là nhiệm vụ chiến đấu trong thời bình.
Bằng sự nỗ lực không mệt mỏi, đến 8 giờ sáng nay, công binh quân khu 4 cùng với lực lượng chức năng.
Đã tiếp cận hiện trường vụ sạt lở nơi đoàn công tác bị mất tích tại trạm quản lý bảo vệ rừng tiểu khu 67.
Thuộc xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau đó thì Trung đoàn 930, Sư đoàn 372 đã tổ chức thực hiện bay tiếp tế, thả hàng tiếp tế cho các công nhân.
Tại khu vực thủy điện Rào Trăng 3, Rào Trăng 4 và Alin B2.
Trực thăng cứu hộ cứu nạn cũng có mặt tại hiện trường để cùng tham gia công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Khu vực tiểu khu 67, nơi các nạn nhân gặp nạn cách trung tâm xã Phong Xuân khoảng 30 km.
Trên tuyến đường 71 đi vào thủy điện Rào Trăng 3 có 10 điểm sạt lở núi, đường dốc cao, nhiều khúc cua tay áo.
Từ chiều qua đến hôm nay, các lực lượng máy xúc đã khắc phục các điểm sạt lở để thông đường.
Để rút ngắn thời gian các loại phương tiện máy móc, lực lượng công binh, Sở Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế đang nỗ lực làm việc với tinh thần cao nhất.
Lực lượng công binh quân khu 4 nhận nhiệm vụ của Bộ Tư lệnh Quân khu giao cho tổ chức triển khai lực lượng phương tiện.
Để tham gia cứu hộ ứng cứu thủy điện Rào Trăng Ba và các đồng chí cán bộ của quân khu cũng như địa phương đang gặp nạn ở tại khu vực này.
Lực lượng công binh quân khu chúng tôi đã đồng bộ cả lực lượng và tất cả các trang bị cứu hộ cứu nạn hiện đại nhất.
Thì trang bị chúng tôi đã tiếp cận vào đến đây.
Tuy nhiên, do cái khu vực sạt lở khối lượng đất đá tương đối lớn, cho nên là chúng tôi đang tìm các biện pháp để tiếp cận nhanh nhất.
Đến 10 giờ sáng nay, đường đã thông đến trạm quản lý bảo vệ rừng tiểu khu 67.
Hiện các lực lượng cán bộ chiến sĩ, nhiều phương tiện máy xúc của Lữ đoàn Công binh 414, Sư đoàn 968, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Các lực lượng không quân, binh chủng thông tin được điều động đến hiện trường để tìm kiếm các nạn.

Binh chủng thông tin liên lạc đã bảo đảm thông tin chỉ huy thông suốt từ trung tâm sở chỉ huy đến hiện trường tiểu khu 67, nơi đoàn công tác gặp nạn.
Đoàn công tác tiếp tục dọn thông đường lên tiếp cận nhà máy thủy điện Rào Trăng 3.
Lực lượng không quân Trung đoàn 930 thuộc Sư đoàn 372 tiến hành bay trinh sát, quan sát khu vực thủy điện Rào Trăng Ba và thả hàng tiếp tế thuốc men, lương thực.
binh chủng thông tin liên lạc đã bảo đảm thông tin liên lạc đã bảo đảm thông suốt từ trung tâm sở chỉ huy đến hiện trường tiểu khu sáu mươi bảy nơi đoàn công tác gặp nạn
Với khối lượng công việc rất lớn, với mục tiêu nhanh chóng tìm kiếm người bị nạn, Ban chỉ đạo cứu hộ cứu nạn đã huy động tối đa lực lượng triển khai các biện pháp thực hiện hiệu quả nhất với nỗ lực không mệt mỏi để sớm tìm kiếm và ứng cứu nạn nhân.
Với sự cố gắng không ngừng nghỉ của lực lượng cứu hộ cứu nạn, gồm hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng các phương tiện xe ủi xe múc, sau khi đã mở được đường vào khu vực sạt lở tại Thủy điện Rào Trăng Ba, thì đến 12 giờ 30 phút.
Ngày hôm nay, lực lượng của Sở Chỉ huy Tiền Phương đã tiếp cận đường bộ được thông tuyến để thực hiện các biện pháp cứu hộ cứu nạn điểm sạt lở tại trạm quản lý bảo vệ rừng tiểu khu 67.
Thưa quý vị, còn hướng tiếp cận đường thủy do lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế triển khai sử dụng xuồng và cano đã vượt qua lòng hồ thủy điện Hương Điền tại xã Hương Bình, huyện Phong Điền, vận chuyển hàng hóa tiếp viện cho những công nhân đang tập trung ở thủy điện Rào Trăng 4.
Đến chiều nay.
Lực lượng tại đây đã đưa 19 người, trong đó có một người tử vong đến Bệnh viện Quân y 268 và Bệnh viện Đa khoa Phong Điền.
Công tác cứu hộ cứu nạn các nạn nhân của vụ sạt lở đất ở Thủy điện Rào Trăng Ba vẫn đang được khẩn trương triển khai.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại Thủy điện Rào Trăng 4 có 40 công nhân và chuyên gia của Thủy điện Rào Trăng 3 đã vượt đường rừng đến đây để tránh mưa lũ.
Toàn bộ công nhân của thủy điện Rào Trăng 4 đến nay vẫn an toàn.
Lực lượng cứu hộ đang nỗ lực đưa số công nhân còn lại của thủy điện Rào Trăng Ba ra ngoài.
Thưa quý vị, đồng lòng chung sức với lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Ngay từ sáng nay, nhiều người dân chủ yếu là phụ nữ ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tới sở chỉ huy tiền phương và bếp giã chiến để nấu ăn giúp sức cho lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Người dân xã Phong Xuân đã kêu gọi nhau đóng góp những gì có thể để hỗ trợ lực lượng đang tìm kiếm người mất tích.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba và trạm kiểm lâm sông Bồ.
Nhiều gia đình đã mang gạo, đồ ăn đến bếp giã chiến để đóng góp.
Bếp ăn này phục vụ miễn phí chủ yếu cho các lực lượng cứu hộ đang hoạt động ở vòng ngoài.
Một bếp khác do các chị đảm nhiệm phục vụ đặt ngay trong sở chỉ huy tiền phương.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã để phục vụ cho lực lượng đang cắm chốt tại đây.
Tiếp tục những thông tin liên quan đến tình hình thiên tai bão lũ tại các địa phương.
Ngày hôm nay thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vào đầu giờ chiều nay, các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân cuối cùng.
Trong vụ tàu cá đang neo đậu thì bị chìm làm hai cha con mất tích tại xã Tam Hải, huyện Núi Thành.
Thi thể của người con 23 tuổi ở thôn Xuân Mỹ, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã được lực lượng chức năng tìm thấy trong hầm máy của tàu cá QNA 90499 TS.
Trước đó, thi thể của người cha đã được lực lượng cứu hộ tìm thấy.
Vào tối ngày 13 tháng 10.
Thi thể hai cha con đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình lo mai táng.
Các cơ quan chức năng cũng đã đến thăm hỏi, chia sẻ mất mát và động viên gia đình nạn nhân.
Tại khu vực tỉnh Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của mưa lớn gây ngập đường.
Trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh và làm tắc đường nhiều ngày liền.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện khẩn trương sửa chữa để khắc phục.
Đến 0 giờ 23 phút 30 phút ngày hôm nay 14 tháng 10.
Đã thông toàn bộ tuyến đường sắt Bắc Nam.
Hiện tại, việc tổ chức chạy tàu khách, tàu hàng phục vụ khách hàng trở lại bình thường.
Các đoàn tàu đi qua khu vực vừa khắc phục xong có thể bị chậm giờ so với quy định.
Ngành đường sắt cũng đề nghị hành khách xem thông tin chi tiết về giờ tàu và giá vé.
Bảo đảm di chuyển thuận tiện và an toàn.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp đã về kiểm tra tình hình triển khai công tác.
Phòng chống cơn bão số 7 tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đoàn công tác đánh giá cao công tác chuẩn bị và triển khai thực hiện ứng phó với bão số 7 của tỉnh Ninh Bình.
Và đề nghị tỉnh triển khai tốt các phương án bảo vệ sản xuất, nhất là vùng nuôi trồng thủy sản của huyện Kim Sơn.
Đến nay, tỉnh đã thông báo và kêu gọi hơn 400 lao động của gần 300 chòi đang nuôi trồng thủy sản.
Trong khu vực đê Bình Minh 3 và Cồn Nổi vào nơi tránh trú an toàn.